Ngày 9 tháng 5, Ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng lần thứ 8 năm 2023 tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị tổng kết giải báo chí về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng tỉnh Hà Nam lần thứ 8 năm 2023, đồng thời phát động hưởng ứng giải Búa Liềm Vàng lần thứ 9 năm 2024.
Thay mặt Ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng tỉnh Hà Nam, lãnh đạo tỉnh đã phát động giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ 9 năm 2024 trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó, các cấp ủy tổ chức Đảng tiếp tục quán triệt sâu sắc mục đích, ý nghĩa, thể lệ của giải, tuyên truyền vận động cán bộ, đảng viên, đoàn viên, hội viên, các tầng lớp nhân dân.
Nhất là đội ngũ phóng viên báo chí bám sát các trọng tâm của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, quan tâm việc lựa chọn chủ đề mới.
Những vấn đề khó khăn vướng mắc nảy sinh trong thực tiễn, dành thời gian công sức trí tuệ để tạo ra những tác phẩm chất lượng, giàu sức chiến đấu, thể hiện rõ tính phản biện xã hội.